Ca thứ 15 nhiễm virus nCoV là bé gái 3 tháng tuổi ở Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân là bé NGL, sinh ngày 5 tháng 11 năm 2019, địa chỉ xã Quất Lưu, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân NGL là cháu ngoại của bệnh nhân PTB, là bệnh nhân có liên quan đến bệnh nhân NTD.
Một trong 8 người đi từ Vũ Hán về đã được báo cáo trước đây, được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Và được ra viện vào ngày 10 tháng 2 năm 2000.
Ngày 28 tháng 1 năm 2020, bệnh nhân NGL được mẹ đưa đến nhà bà PTB, tức bà ngoại, chơi.
Và hai mẹ con đã ở cùng bà ngoại trong 4 ngày tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi xác định bệnh nhân PTB, bà ngoại, bị mắc bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tiến hành điều tra, lập danh sách người tiếp xúc gần, trong đó có cháu NGL và mẹ cháu.